Theo Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An, từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018.
Việc tầm soát, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh đã phát hiện được 678 ca dị tật với nguy cơ thiếu G6PD.
Tăng tuyến thượng thận, suy giáp bẩm sinh, rối loạn chuyển hóa. Xét nghiệm bằng phương pháp chọc ối cho 47 ca.
Và phát hiện 7 ca nhiễm sắc thể, trong đó có 4 ca đào.
Việc phát hiện và can thiệp kịp thời các trường hợp này khiến cho công tác nâng cao chất lượng dân số.
Giảm thiểu các trường hợp bệnh tật tại Nghệ An thời gian qua được tốt hơn.
Tại trung tâm sàng lọc trước sinh của Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt phụ nữ mang thai đến đây khám tầm soát, chuẩn đoán, sàng lọc trước sinh.
Nhờ công tác tuyên truyền về tầm soát, chuẩn đoán trước và sau sinh tại địa phương được chú trọng.
Mà nhận thức về việc cần thiết phải tầm soát, chuẩn đoán trước sinh và sau sinh tại địa phương có sự chuyển biến rõ rệt.
Đấy là lần thứ hai em kiểm tra.
Thì sau mỗi lần kiểm tra thì em được tư vấn kỹ và được biết về tình trạng của thai nhi rõ hơn, cho nên là yên tâm hơn.
Các bà mẹ đến khám thai tại trạm y tế thì thường là được chúng tôi là tư vấn, vận động.
Tức là khám thai định kỳ vào các thời điểm như thế nào.
Và các bà mẹ đã nắm rõ được những cái nội dung và những cái chương trình triển khai của thành phố.
Trung tâm sàng lọc trước sinh và sơ sinh của Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An.
Được thành lập từ năm 2000.
Đến nay đã thực hiện chục nghìn ca thực hiện các kỹ thuật tầm soát.
Chuẩn đoán siêu âm sàng lọc trước sinh và sơ sinh.
Góp phần giảm số lượng trẻ em kém phát triển về trí tuệ và thể lực do di truyền.
Qua đó giảm thiểu số người tàn tật, giảm gánh nặng về chi phí cho gia đình và xã hội.
Góp phần nâng cao chất lượng dân số, xây dựng nguồn nhân lực.
Tôi thì ý thức là một phát triển một cái trung tâm tầm soát chẩn đoán trước sinh, điều trị cho cái trẻ trước sinh và sau sinh của cái vùng Bắc Trung Bộ. Đấy, thành thử là.
điều trì cho trẻ chức sinh
Ví dụ sắp tới chúng tôi sẽ làm các cái hệ thống gen để di truyền nữa thì tại đây chúng tôi làm được. Với khả năng đáp ứng về quy mô và kỹ thuật mà trung tâm sàng lọc mới xây dựng.
Thời gian tới, việc tầm soát chuẩn đoán trước và sơ sinh.
Tại tỉnh miền núi này sẽ được thực hiện tốt hơn nữa.